Sáng nay, Bộ Y tế cho biết đến thời điểm hiện tại đã có tổng cộng 10.020 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Và riêng trong ngày 16 tháng 7 đã có 41.817 người được tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Như vậy, tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng hơn 4 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cũng trong sáng nay có 2.106 ca mắc COVID-19 mới, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh đã chiếm đến 1.769 ca.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 46.292 bệnh nhân.